Trong những năm qua, biến đổi khí hậu đã gây ra thời tiết cực đoan và ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp của nước ta.
Vì vậy, để phát triển sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia đã đưa ra những giải pháp nhằm đẩy mạnh công tác khuyến nông trong tình hình mới.
Năm 2016, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia đã triển khai 21 dự án phát triển sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong đó, lĩnh vực trồng trọt, lâm nghiệp, cơ giới hóa có 14 dự án, lĩnh vực chăn nuôi thú y đã triển khai 5 dự án chuyển tiếp và 3 dự án mở mới.
Bên cạnh đó, ngành khuyến nông còn đổi mới hoạt động tập huấn nhằm nâng cao chất lượng tập huấn, chuyển giao khoa học kỹ thuật cho bà con nông dân. Một là xây dựng những mô hình trình diễn và nhân.

trong đó lĩnh vực trồng trọt lâm nghiệp cơ rời hóa có mười bốn dự án phát triển sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu